Chiều ngày 27 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Phối hợp với các tỉnh thành vùng kinh tế trọng điểm phía Nam và báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Tổ chức chương trình Vai trò doanh nghiệp trong phát triển vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Tham dự có các đại diện lãnh đạo các tỉnh thành và hơn 400 doanh nghiệp vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Vùng kinh tế trọng điểm phía Nam phát triển năng động, tỷ trọng đóng góp lớn nhất cả nước.
Năm 2018, đóng góp 45,4% GDP, thu ngân sách chiếm 42,6% tổng thu cả nước.
Sự gắn kết cộng đồng doanh nghiệp trong vùng, tạo không gian cơ sở hạ tầng, xây dựng cơ chế thúc đẩy sự phát triển.
Tuy nhiên, tăng trưởng kinh tế vùng đang chậm lại, còn những điểm nghẽn.
Tại đây, đại biểu nhấn mạnh đến cơ chế phối hợp giữa các tỉnh, thành phố trong vùng.
Còn mang tính tự phát, hình thức, cục bộ, chưa phát huy có hiệu quả lợi thế.
Các đại biểu đề xuất ưu tiên đầu tư hạ tầng liên kết vùng, nhất là các tuyến cao tốc, hệ thống cảng.
Logistics, tạo động lực cho các doanh nghiệp đầu tư.
Khi doanh nghiệp có cơ hội phát triển sẽ đóng góp cho vùng kinh tế trọng điểm phía Nam tăng trưởng mạnh về kinh tế.